Tại Hải Dương, hiện nay toàn tỉnh có hơn 900 trường hợp vi phạm hành lang an toàn lưới điện và là một trong những địa phương có số điểm vi phạm hành lang lưới điện cao nhất khu vực miền Bắc.
Các vi phạm chủ yếu là xây nhà ở, lều quán dưới đường dây điện, trồng cây hành lang bảo vệ dưới điện, thậm chí nhiều trường hợp cột điện nằm giữa nhà, tiềm ẩn nguy cơ gây ra các sự cố về điện và ảnh hưởng đến tính mạng con người.
Các địa phương có nhiều điểm vi phạm hành lang lưới điện là huyện Gia Lộc với 212 trường hợp, huyện Tứ Kỳ có 174 trường hợp và thị xã Chí Linh có 78 trường hợp.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do chính quyền địa phương và các ngành chức năng khi lập quy hoạch, cấp đất cấp phép xây dựng tại những vị trí có đường dây điện đi qua đã không phối hợp chặt chẽ với ngành điện.
Mặt khác, các công trình vi phạm hành lang lưới điện khi xây dựng đã không bị xử lý kịp thời. Nhiều trường hợp xây dựng vi phạm dù bị lập biên bản nhiều lần nhưng vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Trước thực trạng nêu trên, Điện lực Hải Dương cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền các cấp để giải tỏa các điểm vi phạm, bảo đảm an toàn lưới điện trong mùa mưa bão.